Một đường dây ma túy với số lượng đặc biệt lớn vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên đấu tranh triệt phá.
Bắt giữ 8 đối tượng với hơn nửa triệu viên ma túy tổng hợp cùng với 72 bánh heroin đã bị thu giữ.
Đầu tháng 4 năm 2022, ban chuyên án do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì.
Xác lập phối hợp cùng các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Cục Hải quan, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên và Công an các xã Nậm Ban, Trung Trải thuộc Công an huyện Nậm Nhùn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và lực lượng an ninh công an tỉnh Lai Châu đã triệt phá và bắt giữ thành công 4 đối tượng, thu 550.
Hai mươi hai viên ma túy tổng hợp, 4 xe máy, 6 điện thoại di động cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Bốn đối tượng bị bắt giữ là Vàng A Phừ sinh năm 1997, trú tại huyện Nậm Pồ, Trang A Minh sinh năm 1989, Lý A Dê sinh năm 1990, đều trú tại bản chuyên gia.
Trang A Minh sinh năm 1999, trú tại bản chuyên gia 2, xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Đây là các đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ khu vực biên giới Việt Lào sang Lai Châu rồi đi Lào Cai để tiêu thụ.
Xác định bốn đối tượng này chính là đầu mối.
Của một đường dây ma túy xuyên quốc gia, ban chuyên án đã tập trung lực lượng lần theo các dấu vết để đấu tranh mở rộng.
Ngày 11 tháng 4, hai đối tượng Phàng A Phó sinh năm 1988 và Phàng A Dơ sinh năm 1989 cùng trú tại huyện Nậm Pồ tiếp tục bị tổ công tác của công an Điện Biên bắt giữ.
Tại khu vực bản mới, xã Trà Cang, huyện Nậm Pồ, khi đang vận chuyển 12 bánh heroin đi tiêu thụ.
Từ lời khai của các đối tượng, ban chuyên án xác định Trang A Sang là đối tượng chủ mưu cầm đầu của đường dây này.
Ban chuyên án đã xây dựng, triển khai và tổ chức thực hiện nhiều phương án vây bắt.
Đến 12 h ngày 24 tháng 4, tại khu vực bản Yên, xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, tổ lực lượng công an đã chia thành nhiều hướng.
Và bắt giữ thành công Trang A Sang khi đối tượng đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ là 60 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại.
Lợi dụng địa hình rừng núi hiểm trở, Trang A Sang đã chống trả quyết liệt, hòng tẩu thoát.
Song với tinh thần kiên quyết tấn công bắt giữ tội phạm, lực lượng chức năng đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, Công an Điện Biên bắt Trang A Dua sinh năm 1969 là bố đẻ của Trang A Sang về hành vi che giấu tội phạm. Cái địa bàn nó rất là rộng, nhiều đường đi nối lại từ.
tăng vật thu giữ là sáu mươi bánh heroin một xe máy và một điện thoại

Phạm tội xuyên quốc gia bao gồm cả đối tượng chủ mưu cầm đầu bị bắt giữ với số lượng ma túy khủng đã được triệt xóa.
Không chỉ thể hiện tính xuyên suốt đồng bộ của các biện pháp nghiệp vụ, tính hiệu quả của việc đưa công an chính quy về xã.
Mà còn khẳng định việc thực hiện nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị sơ kết Ban chỉ đạo phòng chống ma túy trên các tuyến biên giới là đấu tranh, bóc gỡ tận gốc, triệt xóa cả đường dây phạm tội về ma túy.
Chuyên án thành công một lần nữa thể hiện tinh thần mưu trí, dũng cảm, đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Đang len lỏi xâm nhập khắp các bản làng nơi dẻo cao Tây Bắc này của các chiến sĩ công an.
Với những thành tích và chiến công đặc biệt xuất sắc, lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ubnd tỉnh đã chúc mừng, biểu dương.
Trao thưởng cán bộ chiến sĩ trực tiếp tham gia đấu tranh chuyên án.
Ngày 28 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đã tuyên phạt 8 bị cáo gồm Phạm Phú Cường án tử hình, Nguyễn Trung Hiếu, Trần Lê Dũng, Trần Công Quốc Anh tù chung thân.
Đoàn Thanh Hiếu, Trần Đặng Quốc Duy 20 năm tù, Dương Chí Hải 10 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chân ma túy.
Lê Anh Dũng 13 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 6 năm 2021.
Cường đã có hành vi mua 1,1 kg ma túy với giá 330 triệu đồng của một người tên là Ti.
Không rõ lai lịch và 6 lần mua của Xuân Anh chưa rõ lai lịch hơn 2 kg và 800 viên ma túy với giá gần 700 triệu đồng.
Số ma túy này Cường giao cho Trần Lê Dũng, Quốc Anh, Thanh Hiếu, Trung Hiếu đi nhận và cất giữ ma túy.
Rồi Cường chia ma túy thành những gói nhỏ để sử dụng và bán lại cho những người nghiện trên địa bàn.
Khi người nghiện cần ma túy sẽ gọi điện cho Cường và Cường sẽ giao ma túy cho Quốc Anh, Thanh Hiếu, Trung Hiếu, Trần Lê Dũng đi bán.
Trong đó Hải và Lê Anh Dũng cũng mua ma túy từ các đối tượng này về sử dụng.
Hoặc là bán lại cho người nghiện.
Ngày 6 tháng 4 năm 2021, Cường tiếp tục đặt mua của Ti hơn 663 gram ma túy.
Và nói Duy đi nhận hàng thì bị công an tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, tham quan trải nghiệm sông nước bằng du thuyền tàu du lịch về đêm dọc bờ sông Hàn Đà Nẵng.
Là một trong những điểm đón hàng nghìn lượt du khách mỗi ngày.
Những ngày nghỉ lễ tới đây.
Số lượng khách du lịch dự báo sẽ tiếp tục tăng cao.
Và để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường thủy.
Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với lại Cục Cảnh sát Giao thông Đường thủy Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tiến hành kiểm tra, tuyên truyền, nâng cao ý thức chấp hành quy định của các chủ phương tiện và du khách tại đây.
Một buổi tuần tra đột xuất dọc tuyến sông Hàn.
Quan sát từ xa, một số hành khách ngồi trên du thuyền còn lơ là trong việc sử dụng áo phao.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã tiến hành nhắc nhở ngay chủ phương tiện và tuyên truyền cho hành khách.
Về các quy định khi tham gia hoạt động du lịch đường thủy nội địa.
Đối với hành khách, mang áo phao trong suốt quá trình du ngoạn, ngắm cảnh là quy định bắt buộc.
Khi đến đây và có nhiều cảnh đẹp thì bọn cháu cũng muốn là được cởi áo phao để có thể là được chụp ảnh, để kiểu để khoe được cả cái trang phục của mình nữa. Và sau đó thì cũng được nhắc nhở và cũng được mặc, sau đó sẽ trở lại mặc áo phao. Để đảm bảo an toàn giao thông thủy thì khách hàng luôn luôn mặc áo phao. Nếu như trong khi cởi áo phao ra thì trong thời gian nào đó thì chúng tôi không thấy thôi.
Nhưng chúng tôi thấy thì chúng tôi nhắc nhở ngay mặc áo phao.
Từ trường hợp ví dụ đi vệ sinh vào đó nóng nực hay là chúng tôi đi theo để kiểm tra theo dõi.
Khi ra phòng vệ sinh là chúng tôi yêu cầu mặc áo phao ngay lập tức.
Hiện nay, trên tuyến sông Hàn có 21 tàu du lịch đủ điều kiện hoạt động chở du khách tham quan.
Mỗi ngày vào khung giờ cao điểm, mỗi tàu chở từ 300 đến 500 lượt khách.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy thường xuyên kiểm tra các yếu tố an toàn kỹ thuật.
An toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, kiểm tra nồng độ cồn tất cả các thuyền viên làm việc trên tàu.
Trong trường hợp phát hiện vi phạm, đặc biệt là chở quá số người quy định, lực lượng chức năng sẽ xử lý theo quy định.
Chủ tàu và người thuyền viên là chấp hành đúng các quy định về pháp luật. Và bên cạnh đó thì các công tác mà kiểm soát.

Không để xảy ra tình trạng các phương tiện hoạt động chui, vận tải hành khách trái phép.
Thông qua công tác tuần tra thì đội cảnh sát đường thủy cũng đã kịp thời nhắc nhở đối với một số hành vi để cho hành khách là đi lại.
Đứng gây mất an toàn hoặc là không mặc áo phao nhằm đảm bảo cho hành khách là du lịch trên tuyến là được an toàn tuyệt đối.
Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông đã sớm xây dựng kế hoạch để tổ chức.
Tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trên tuyến nhân dịp lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Trong đó chú trọng tập trung vào tuần tra kiểm soát tuyến ven biển và một số tuyến trọng điểm.
Bên cạnh đó thì cùng phối hợp tốt với cảnh sát đường thủy các địa phương xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đặc biệt là các hành vi vi phạm liên quan đến là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Và cái thứ tư là chúng tôi cũng sẵn sàng lực lượng phương tiện hậu cần để tổ chức cứu hộ cứu nạn và.
Ứng phó với các sự cố, các tình huống đột xuất bất ngờ.
An toàn luôn là tiêu chí hàng đầu trong mỗi chuyến du lịch.
Do đó, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng, mỗi du khách cần trang bị những kiến thức liên quan đến an toàn giao thông đường thủy.
Để đảm bảo an toàn.
Trong những ngày nghỉ lễ tới đây, cảnh sát giao thông đường thủy tiếp tục triển khai tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm.
Nếu có vi phạm liên quan đến hoạt động vận tải hành khách.
Với quyết tâm chỉ khi nào dịch vụ công trực tuyến được người dân doanh nghiệp sử dụng dễ dàng, thuận tiện.
Và hài lòng về chất lượng thì khi đó mới là thành công.
Dữ liệu dân cư, mã định danh cá nhân luôn đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống.
Thời gian này, Công an tỉnh Hải Dương đang nỗ lực phấn đấu thực hiện đề án 06.
Phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên.
INTV tại thành phố Hải Dương.
Khu vực hành chính công thành phố Hải Dương với mong muốn tích hợp các loại giấy tờ.
Vào tài khoản định danh cá nhân, chị Nguyễn Thị Thanh Hằng đã tới đây để hoàn thiện các thủ tục.
Nhanh chóng, tiện lợi là những gì chị cảm nhận được.
Tôi được thông tin về cái việc là cung cấp cái định danh điện tử ở trong cái căn cước công dân.
Tôi thấy là cái tích hợp này là rất là tốt, tại vì tất cả các thông tin cá nhân của tôi.
Đi làm các.
Thủ tục liên quan thì đều chỉ cần một cầm cái căn cước công dân đi thì tôi đã làm được tất cả các thủ tục.
Tôi thời đại 4.0 rồi mà làm được như thế là tôi cảm thấy là rất là tốt.
Đến đây lực lượng công an thì giải thích là rất cặn kẽ, nhiệt tình, chu đáo và giải quyết thủ tục hành chính rất là nhanh.
Ngoài địa điểm cố định ở khu vực hành chính công, Công an thành phố Hải Dương cũng thành lập các tổ lưu động.
Cấp căn cước công dân tại công an phường như thế này.
Xác định lứa tuổi học sinh trung học cơ sở và trung học phổ thông là những đối tượng.
Ưu tiên cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử.
Lực lượng công an đã phối hợp với các trường trên địa bàn hướng dẫn công dân tới cơ quan công an làm thủ tục.
Đợt này thì chúng con được ưu tiên làm căn cước thì nó rất là tiện lợi trong kỳ thi sắp tới.
Và đặc biệt là thẻ bảo hiểm y tế cũng được tích hợp vào trong cùng với thẻ căn cước công dân gắn chip.
Nó sẽ rất là tiện lợi để tránh bọn con làm mất thẻ bảo hiểm y tế.
Trong quá trình mà lấy dấu vân tay và chụp ảnh thì nó vẫn xảy ra những khó khăn.
Thì các chú vẫn giúp đỡ và tạo điều kiện cho bọn con để làm căn cước một cách nhanh nhất.
Chúng tôi lực lượng công an phường kết hợp với đội quản lý hành chính công an thành phố Hải Dương.
Ngày chia làm 3 ca để phục vụ các em học sinh có căn cước gắn chip.
Phải chuẩn bị cho các kỳ thi sắp tới để cho hoàn thành các cái chỉ tiêu mà lãnh đạo đề ra.
Và cũng giúp nhân dân, phục vụ nhân dân làm việc cho hết việc chứ không nghĩ đến hết giờ.
Miễn làm sao là hoàn thành nhiệm vụ. Chúng tôi sẽ nhập những cái dữ liệu như là bảo hiểm xã hội.
Rồi những cái chứng minh nhân dân chín số cũ kết hợp với căn cước công dân gắn chip mới của công dân.
Để tích hợp vào theo cái đề án 06 để đồng bộ để cho công dân sẽ sau này là sẽ tiện hơn khi đi giao dịch.
Thời gian này, lực lượng công an trên toàn tỉnh Hải Dương.
Ngoài việc mở rộng diện cấp căn cước công dân, tài khoản định danh điện tử.
Còn tiếp tục rà soát bổ sung làm sạch dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hướng dẫn những công dân cung cấp thiếu thông tin hoặc thông tin cá nhân chưa chính xác.
Dẫn đến việc chậm trả căn cước công dân gắn chip tới bổ sung, hoàn thiện.
Toàn quốc đã có hơn 4.000 cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế thực hiện tra cứu thông tin.
Thẻ bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân gắn chip với khoảng 40.000 lượt tra cứu thành công.
Phục vụ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân gắn chip.
Đây là thông tin mà Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã cung cấp tại phiên họp cung cấp thông tin định kỳ.
Về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế quý 1 năm 2022 diễn ra vào chiều nay.
Tại hội nghị, đại diện Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng cho biết Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã kết nối thành công với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Ngay từ khi cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được đưa vào vận hành chính thức.
Và đang tiếp tục phối hợp với Bộ Công an thực hiện chia sẻ, rà soát thông tin nhân khẩu.
Có trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tính đến nay, hệ thống đã xác thực khoảng 40 triệu thông tin nhân khẩu.
Có trong cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cung cấp chia sẻ trên 21 triệu bản ghi thông tin bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế cho cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nhằm đảm bảo tiến độ triển khai sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Ứng dụng định danh điện tử quốc gia của Bộ Công an thay thế thẻ bảo hiểm y tế giấy.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phối hợp với Bộ Công an thực hiện xác thực thông tin công dân.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư qua số chứng minh nhân dân để đối chiếu đồng bộ.
Lấy số căn cước công dân từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sang cơ sở dữ liệu của bảo hiểm xã hội.
Tính đến nay, số lượng xác thực lấy số căn cước công dân là khoảng 48 triệu trường hợp.
Số xác thực thành công là khoảng 32 triệu trường hợp.
Thưa quý vị, một đường dây ma túy với số lượng đặc biệt lớn.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Đấu tranh triệt phá và bắt giữ 8 đối tượng với hơn nửa triệu viên ma túy tổng hợp.
Cùng 72 bánh heroin bị thu giữ.
Vào đầu tháng 4 năm 2022, ban chuyên án đã triệt phá bắt giữ thành công bốn đối tượng.
Thu 552 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Đây là các đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ khu vực biên giới Việt Lào sang Lai Châu rồi đi Lào Cai để tiêu thụ.
Lần theo các dấu vết để đấu tranh mở rộng.
Ngày mười một tháng 4, tổ công tác tiếp tục bắt giữ thêm hai đối tượng đang vận chuyển 12 bánh heroin.
Tại khu vực bản mới xã Trà Cang.
Từ lời khai của các đối tượng, ban chuyên án xác định Trang A Sang là chủ mưu cầm đầu của đường dây này.
Vào ngày 24 tháng 4 tại xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, lực lượng công an đã bắt giữ thành công Trang A Sang.
Khi đối tượng đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ gồm 60 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, công an Điện Biên bắt Trang A Dua là bố đẻ của Trang A Sang.
Về hành vi che giấu tội phạm.
Từng bị Tòa án Nhân dân huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt 4 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Cố ý làm hư hỏng tài sản và cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng Đoàn Bảo Hoàng, trú tại huyện Tam Bình lại tiếp tục bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Phiên tòa vừa diễn ra vào sáng nay.
Theo có trạng vào ngày 23 tháng 7 năm 2021, trong lúc làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát covid mười chín.
Ở xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, lực lượng công an đã phát hiện Hoàng có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra bắt quả tăng và thu giữ 12 bịch ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng.
Nghi là chất ma túy.
Theo kết quả giám định, số tinh thể rắn màu trắng trên là ma túy có trọng lượng trên 300 gram.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo.
Đoàn Bảo Hoàng 18 năm tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Một tụ điểm đánh bạc trái phép dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng internet.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an thị xã Gò Công bắt quả tang.
Lực lượng công an bắt quả tăng 11 đối tượng đánh bạc tại một nhà dân trên địa bàn khu phố ba.
Phường 4 thị xã Gò Công do Phạm Trọng Tín và Trần Hồng Phúc đứng ra tổ chức.
Cơ quan công an đã tạm giữ tăng vật gồm một laptop, một màn hình tv, 6 xe mô tô.
Ba điện thoại di động và trên 300 triệu đồng cùng các vật dụng có liên quan đến việc đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Gò Công tiếp tục điều tra xử lý.
Còn tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quy Nhơn cho biết vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với ba đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Ba đối tượng bị bắt gồm Cao Văn Danh, Nguyễn Thái Bình và Đinh Văn Thịnh.
Trước đó, Danh trả tiền công 5 triệu đồng để Bình và Thịnh cùng hai đối tượng khác nhổ trộm cây mai cảnh.
Trị giá hơn 50 triệu đồng của ông Phan Văn Hải, trú tại phường Lê Lợi, tp Quy Nhơn.
Nhận được tin báo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an tp Quy Nhơn đã nhanh chóng xác định và bắt giữ.
Ba đối tượng thực hiện vụ trộm nói trên.
Ngoài ba đối tượng này, công an tp Quy Nhơn đang tiếp tục truy bắt hai đối tượng khác tham gia vụ trộm.
Đồng thời tiến hành thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Và chiều nay, Công an quận Bình Tân, tp Hcm cho biết đang điều tra nguyên nhân vụ cháy tại một cơ sở.
Gia công ghế sofa trong hẻm 441 Lê Văn Cưới, phường Bình Trị Đông A, khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Trước đó vào khoảng 6 giờ cùng ngày, người dân phát hiện cháy nên hô hoán.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân huy động.
Nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường triển khai công tác khống chế và.
Dập lửa. Vụ cháy không gây thiệt hại gì về người nhưng nhiều tài sản bên trong căn nhà như máy móc, hàng hóa.
Bị lửa thiêu dụi. Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy vẫn đang được điều tra làm rõ.